Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay khi chuẩn bị ra khỏi nhà để đi làm và đi học.
Thì hãy mang theo ô, áo mưa, bởi vì dự báo là chiều tối ngày hôm nay thì Bắc Bộ sẽ có mưa rông.
Vâng, trước đó thì thời tiết sẽ tương đối là oi nóng 34 độ C.
Để giữ gìn sức khỏe vào những ngày mà thời tiết sáng nắng chiều mưa như thế này.
Thì quý vị nên hạn chế uống nước quá lạnh, điều hòa cũng để nhiệt độ vừa phải.
Và đặc biệt là không đột ngột di chuyển từ phòng điều hòa ra môi trường nhiệt độ thường.
Hình thái mưa về chiều ngày hôm nay thì còn xuất hiện cả ở Trung và Nam Bộ.
Riêng tại Nam Bộ thì mưa to xuất hiện cục bộ sẽ có nguy cơ gây ngập úng một số tuyến đường đô thị.